Để tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông và khắc phục ùn tắc giao thông trong quý 2 năm 2019 và thời gian tới.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia yêu cầu Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tiếp tục đôn đốc các bộ ngành địa phương.
Triển khai thực hiện năm an toàn giao thông 2019 với chủ đề An toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô, xe máy.
Và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về triển khai giải pháp cấp bách bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.